Tết Nguyên đán 2020 đang tới gần, lượng máu cung cấp cho người bệnh khó khăn và khan hiếm.
Để khắc phục tình trạng thiếu máu trong dịp trước Tết.
Hôm nay ngày 11 tháng 12, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình hiến máu mang tên Blue Trắng, Trái tim hồng.
Cũng như mọi ngày, 7 giờ sáng bác sĩ Trần Bình Giang có mặt tại bệnh viện để khoác lên mình màu áo trắng thân thuộc.
Nhưng hôm nay đặc biệt hơn với ông bởi khởi đầu ngày mới không phải là những công việc hàng ngày mà là hiến máu cho bệnh nhân.
Chúng tôi không chỉ là đem cái kiến thức chuyên môn, đem cái trình độ tay nghề của mình ra để phục vụ, để mà điều trị và chăm sóc người bệnh.
Và trong những cái khi cần thì chúng tôi cũng sẵn sàng chia sẻ những cái giọt máu để mà cứu chữa cho người bệnh.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang chỉ là một trong đông đảo đội ngũ các y bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tham gia vào chương trình hiến máu Blue Trắng Trái Tim Hồng nhằm chung tay khắc phục tình trạng.
Thiếu máu trong dịp cận Tết.
Nhất là với những bệnh viện tuyến cuối như Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, thường xuyên tiếp nhận những trường hợp nguy kịch.
Và cần một số lượng máu rất lớn để kịp thời cấp cứu.
Dự kiến chương trình hôm nay sẽ thu về khoảng 320 đơn vị máu.